Năm nay, dịch tả lợn châu Phi hoành hành trên cả nước khiến ngành chăn nuôi lao đao, thị trường tiêu thụ cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Để bình ổn thị trường, thịt mát, thịt đông lạnh, thịt nhập khẩu được cung cấp như một giải pháp tình thế.
Thế nhưng về lâu dài thì thịt mát sẽ trở thành xu hướng của thị trường.
Dịch tả lợn châu Phi đã ảnh hưởng tới chăn nuôi và nguồn cung thịt lợn trong nước.
Theo thống kê, tổng đàn lợn trên cả nước ước tính đến tháng 9 giảm 19% so với cùng kỳ năm 2018.
Còn sản lượng thịt lợn hơi xuất chuồng 9 tháng đạt 2,5 triệu tấn, giảm 9%. Chúng ta đã xây dựng được rất nhiều cái chuỗi sản xuất thịt nói chung, trong đó có thịt lợn ở dưới dạng mát.
Thế nhưng do người tiêu dùng trong nước chủ yếu vẫn quen sử dụng thịt nóng.
Nên thịt đông lạnh, thịt nhập khẩu về đa phần được bán cho các doanh nghiệp sử dụng cho sản phẩm chế biến.
Lượng thịt ngon bán ra thị trường không nhiều, giá bán sản phẩm thịt nhập khẩu khá cao.
Với những doanh nghiệp lớn phải tham gia chương trình bình ổn giá thị trường.
Giá bán là vấn đề nan giải khi phải giữ giá trong điều kiện gia tăng chi phí nhập khẩu trữ lạnh thịt.
Thịt nóng là một cái phần thiết yếu của cuộc sống. Cơ bản người Việt Nam thích là những cầm nắm những cái sản phẩm.
Thì chúng ta phải có hai yêu cầu. Thứ nhất là cái điều kiện kinh doanh.
Khi mà sản phẩm đông lạnh nhập khẩu đem ra bán thì phải đủ điều kiện nhiệt độ bảo quản là 0 đến 4 độ C.
Cái thứ hai, để cho người tiêu dùng tiếp cận chuyện này.
Và làm quen thì vấn đề chênh lệch giá so với sản phẩm tươi sống hiện nay ít nhất theo tôi nghĩ là phải.
Khó khăn mà các doanh nghiệp đang gặp phải trong việc nhập khẩu thịt lợn để phục vụ thị trường trong nước.
Chỉ có thể được chia sẻ bởi chính người tiêu dùng.
Thay đổi thói quen tiêu dùng, sử dụng thịt mát, thịt đông lạnh như xu hướng của thế giới.
Sẽ giúp giảm chi phí gia đình trong tình hình giá thịt lợn đang tăng cao.
Đồng thời giúp thị trường thịt trong nước bớt áp lực hơn.
khó khăn mà các doanh nghiệp đang gặp phải trong việc nhập khẩu thịt lợn để phục vụ thị trường trong nước

Theo thống kê, từ đầu năm đến giữa tháng 10, cả nước đã nhập khẩu khoảng 15.000 tấn thịt lợn.
Tổng giá trị hơn 220 triệu đô la Mỹ.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh đạt 10.820 tấn, tăng 40% so với cùng kỳ năm ngoái.
Việc đưa thịt nhập khẩu ra thị trường là một quá trình đòi hỏi đầu tư bài bản.
Về cơ sở trữ đông, đóng gói, điều kiện vận chuyển và phân phối.
Trước mắt, thịt nhập khẩu là giải pháp tình thế hữu hiệu để bình ổn giá thị trường trong nước.
Trong khi chờ ngành chăn nuôi hồi phục.